Tại trụ sở Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Đã có buổi làm việc với đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đại diện WHO và CDC tại Việt Nam đánh giá cao Việt Nam trong công tác phòng chống dịch COVID-19 với quyết tâm cao, thực hiện đồng bộ các giải pháp hiệu quả, công khai, minh bạch.
Tại buổi làm việc, đại diện Bộ Y tế đã chia sẻ những kinh nghiệm trong phòng chống dịch COVID-19 của Việt Nam khi đến nay 16 trên 16 bệnh nhân đều được chữa khỏi và chưa xuất hiện ca nhiễm mới trong 16 ngày qua.
Đại diện WHO và USCDC đánh giá cao Việt Nam đã có giải pháp thành công trong phòng chống COVID-19 và đây là kinh nghiệm quý cho WHO, Hoa Kỳ và cộng đồng quốc tế trong công tác phòng chống dịch.
Đại diện WHO và USCDC cảm ơn Việt Nam đã phối hợp ngay từ đầu trong cuộc chiến này.
Chia sẻ, minh bạch hóa thông tin từ rất sớm.
WHO và CDC mong muốn Việt Nam có thể tiếp tục chia sẻ thông tin về bản đồ gen của virus gây bệnh ở Việt Nam.
USCDC cũng khuyến cáo Việt Nam về khả năng ứng phó với việc lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, USCDC cũng bày tỏ tin tưởng Việt Nam với kinh nghiệm thời gian qua sẽ làm tốt công tác này.
WHO và USCDC khẳng định vẫn sẽ hỗ trợ Việt Nam trong cuộc chiến này.
Hiện có trên 120 chuyên gia, nhà khoa học của hai tổ chức này đang làm việc và hỗ trợ.
Tư vấn cho các cơ quan y tế của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng khẳng định tinh thần Việt Nam luôn sẵn sàng ứng phó với tình huống xấu nhất, không để xảy ra tình huống nghiêm trọng.